Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã tống đạt các quyết định khởi tố bắt giam đối với Nguyễn Bình Hưng.
Trú tại phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vụ việc xảy ra vào ngày 5 tháng 9 khi tổ công tác COVID-19 của phường Hòa Hiệp Nam xuống khu đô thị Ecocham.
Nơi tập trung đông công nhân lao động cư trú, tìm hiểu hoàn cảnh mỗi gia đình để hỗ trợ khó khăn.
Hưng đang nhậu cùng bạn bè trong nhà, thấy tổ công tác đã vô cớ cầm cuốc áp sát đe dọa chửi bới.
Lúc này một chiến sĩ công an phường có mặt trong tổ công tác đã kịp thời chấn áp và khuyên ngăn Hưng trở vào nhà.
Tuy nhiên sau đó Hưng lại cầm sẻng với thái độ hung hăng truy đuổi cả tổ công tác.
Nữ phó chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Hòa Hiệp Nam bị Hưng truy đuổi ngã bị thương.
Trước sự manh động của đối tượng, công an phường Hòa Hiệp Nam quận Liên Chiểu đã tổ chức chấn áp vây bắt đối tượng.
Tại cơ quan công an, Hưng khai nhận do say xỉn cộng với buồn chuyện gia đình nên không kiểm soát được hành vi của mình.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 đóng tại địa bàn phường 7 thành phố Cà Mau tiến hành dừng phương tiện mô tô của người đàn ông điều khiển.
Nhưng người này đã không chấp hành mà còn tăng ga vượt chốt.
Lực lượng cảnh sát giao thông phải đuổi theo qua nhiều tuyến đường và dừng được phương tiện thì người này lại không chấp hành mà còn có lời lẽ xúc phạm.
Khống chế đưa về làm việc.
Qua xác minh được biết, người đàn ông này tên Trương Phú Cường, trú tại xã Phú Mỹ, huyện Giang Thành, tỉnh Kiên Giang.
Tại cơ quan công an, mặc dù lực lượng đã giải thích và yêu cầu kiểm tra, nhưng Cường vẫn tiếp tục la lối, không chấp hành việc đo nồng độ cồn.
Công an phường 7 đã lập biên bản đối với Trương Phú Cường về hành vi không chấp hành hiệu lệnh của người điều khiển giao thông hoặc kiểm soát giao thông.
Không chấp hành yêu cầu kiểm tra về nồng độ cồn của người thi hành công vụ, không có giấy phép lái xe, không mang theo giấy đăng ký xe và có lời nói xúc phạm danh dự nhân phẩm của người thi hành công vụ.
Hiện hồ sơ vụ việc đã được chuyển về công an thành phố Cà Mau để tiếp tục xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thời gian qua trên địa bàn thành phố Hà Nội xuất hiện nhiều thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua không gian mạng hết sức tinh vi.
Nhiều nạn nhân đã mắc bẫy lừa đảo kiểu này với số tiền không hề nhỏ.
Đặc biệt hơn, nhiều trang web giả mạo có giao diện giống với các trang thông tin của các bộ ngành đã được các đối tượng dựng lên nhằm thu thập thông tin của người dùng, phục vụ vào các hoạt động phạm pháp khác nhau.
Là một phóng viên nên chị Hương có mối quan hệ rất rộng với nhiều tầng lớp xã hội.
Lợi dụng đặc điểm này, không ít lần tài khoản mạng xã hội của chị như Facebook, Zalo, Twitter đã bị các đối tượng nhắm đến như một công cụ để kiếm tiền.
Và chỉ mới cách đây không lâu, nhiều nạn nhân đã sập bẫy lừa đảo của những kẻ này.
Còn chị thì giờ đang khóc dở mếu dở vì phải giải quyết hậu quả mà bọn lừa đảo bỏ lại, khiến chị vô cùng bức xúc. Sau đấy thì đăng những dòng trạng thái.
Hoặc là những cái câu chuyện mà tôi chia sẻ ở trên các trang Facebook và trang Zalo của tôi trong một thời gian dài, thậm chí là đến nửa năm đến một năm, thì chúng câu nhử các người thân ruột thịt của tôi. Thì sau đấy thì lừa họ bằng cách là cho mượn tiền của họ. Đối với những người như anh em ruột thịt của tôi thì chúng mượn rất là số lượng rất là nhiều, ví dụ từ 150 đến 300 triệu.
Còn đối với bạn bè mà không thân quen thì các đối tượng thì lợi dụng và cũng như lừa đảo mượn một số tiền nó cũng nhỏ, cũng không phải là nhiều, 2, 3 triệu, 5 triệu.
Người ta nói là của đau của con xót và đồng tiền thì nó đi liền khúc ruột.
Mà khi mà biết bị lừa như vậy thì người thân và bạn bè tôi thì có những cái thái độ cũng rất là tiêu cực và thậm chí là mang cái niềm tin đối với mình ấy, ảnh hưởng đến danh.
Dự và uy tín của tôi nên là cũng có một phần nào đấy vẫn trách móc bản thân tôi.
Thành ra là khi mà xảy ra sự việc đấy thì bản thân tôi cũng phải có một số những mối quan hệ tôi bắt buộc tôi phải giữ.
Thậm chí là anh em ruột thịt thì mình phải bỏ tiền túi mình ra để bù đắp lại cái sự mất mát cũng như là cái sự bị lừa của họ.
Những tin nhắn theo kiểu "Bạn ơi, tôi đang cần gấp lắm. Chuyển tạm tôi vài triệu có việc quan trọng. Bắn tôi mượn, đêm không ra cây nộp tiền được", vân vân.
Là văn phong quen thuộc của kiểu tội phạm này.
Rồi trăm ngàn lý do gấp gáp, khó khăn trở ngại để đánh lừa các nạn nhân.
Tinh vi hơn khi hiện nay có rất nhiều trang web có giao diện giống hệt với các trang thông tin của các bộ ngành được lập nên để khai thác thông tin người dùng.
Đặc biệt hơn là nội dung của các trang này luôn bắt kịp xu thế khi hiện đang nhắm đến những nhu cầu thiết yếu của người dân như khai báo trợ cấp hay đăng ký tiêm vaccine.
Đại dịch Covid-19 vẫn đang tiếp tục và chưa kết thúc trong một sớm một chiều.
Và người dân vẫn phải tiếp tục cách ly, giãn cách xã hội.
Và các tội phạm lừa đảo mạng thì vẫn.
Tiếp tục lợi dụng tình hình Covid-19 để hoành hành.
Các hình thức tấn công lừa đảo này thì sử dụng các kỹ thuật cũ nhưng mà lợi dụng các cái thông tin, nội dung thể hiện theo cách mới.
Đặc biệt là những cái thông tin liên quan đến tình hình Covid-19 để làm cho người dân hoang mang và mất cảnh giác.
Thì Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia đã liên tục khuyến nghị cũng như là cảnh báo tới người dân về các phương thức, thủ đoạn, các hành vi cụ thể của các vụ việc tấn công mạng qua các kênh truyền thông của tổ chức.
Bên cạnh việc xử phạt.
Thì điều quan trọng để hạn chế tối đa các vụ việc tấn công mạng là người dân cần liên tục cập nhật thông tin này, nâng cao cảnh giác và cũng như là có nhận thức về an toàn thông tin.
Bên cạnh đó, các chuyên gia về an ninh thông tin cũng cảnh báo người dùng các ứng dụng thương mại điện tử hiện nay không nên đồng bộ và cung cấp quá nhiều thông tin cá nhân cho các ứng dụng khác nhau.
Cũng như không cung cấp quá nhiều thông tin cho các hoạt động giao dịch điện tử.
Tránh việc truy xuất các thông tin này cho các mục đích phi pháp và cho các hoạt động buôn bán thông tin cá nhân hiện đang rất phổ biến hiện nay.
Công an quận Bình Tân vừa tạm giữ Lý Quán Hoàng, sinh năm 1997, tạm trú tại 68/8 đường Bùi Dương Lịch thuộc phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân để điều tra về hành vi vô ý làm chết người.
Trước đó vào lúc 21 h 30 phút ngày 7 tháng 9, Hoàng xảy ra cự cãi xô xát với em trai là Lý Quán Lợi, sinh năm 2004.
Lợi cầm cây đập vào đầu Hoàng khiến Hoàng bị thương chảy máu.
Tức giận, Hoàng chạy xuống bếp cầm cây kéo lao vào đâm Lợi.
Thế vậy ông Lý Bằng là cha ruột của hai anh em.
Đứng ra can ngăn không cho Hoàng tấn công Lợi.
Trong lúc giằng co, Hoàng vô ý đâm một nhát trúng vào ngực và một nhát trúng vào cổ xuyên xuống ngực ông Bằng.
Được Hoàng và Lợi đưa đi cấp cứu ngay sau đó, nhưng do vết thương quá nặng mất nhiều máu nên ông Bằng đã tử vong trước khi đến bệnh viện Chợ Rẫy.
Ngay khi nhận được tin báo, Công an quận Bình Tân đã tiến hành thực nghiệm hiện trường và củng cố hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Lực lượng chức năng tỉnh Bình Thuận cho biết là vừa bắt giữ hai đối tượng liên quan đến việc vận chuyển người trái phép qua chốt kiểm soát với giá là hàng triệu đồng cho một người.
Đêm ngày 8 tháng 9, trên quốc lộ 1A đoạn qua thị trấn Tân Nghĩa, huyện Hàm Tân, trạm cảnh sát giao thông Hàm Tân đã phát hiện 17 hành khách.
Trên xe khách dường nằm biển số 51B27901 do tài xế Nguyễn Phước Triệu, sinh năm 1975, trú thành phố Hồ Chí Minh điều khiển.
Tài xế Triệu khai được nhờ chở 17 người trên với giá 2 triệu đồng một người.
Lực lượng chức năng nhận định tài xế khai báo gian dối tại các chốt kiểm soát, không ghi đúng biển số xe.
Ngay sau khi phát hiện xe vi phạm, lực lượng chức năng đã lập biên bản xứ phạt và yêu cầu tài xế điều khiển xe quay đầu về nơi xuất phát.
Trước đó chiều cùng ngày, trong lúc tuần tra trên quốc lộ 1, công an xã Tân Đức, huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận phát hiện có 4 người nằm trên thùng xe tải biển số 51G80671.
Qua làm việc, tài xế Trần Ngọc Hà, sinh năm 1990, ngụ tỉnh Quảng Bình, khai được một người nhờ chở bốn người này qua chốt kiểm soát dịch Covid-19 với giá 1 triệu đồng mỗi người.
Bốn người trên thùng xe tải khai nhận thuê xe 7 chỗ từ tp hcm về Nghệ An với giá 30 triệu đồng.
Khi đến gần chốt kiểm soát Covid-19 số 2, tài xế xe 7 chỗ đã cho bốn người nằm trên thùng xe gắn cẩu để qua chốt kiểm soát Covid-19 cho đến khi bị lực lượng tuần tra phát hiện.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra hai vụ việc trên để xử lý theo quy định của pháp luật.
Nhận được tin báo của người dân, công an huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp đã bắt quả tang Đoàn Thanh Tính, cư trú xã Thông Bình, huyện Tân Hồng.
Khi đang vận chuyển trái phép thuốc lá nhập lậu.
Tại cơ quan công an, Tín khai nhận một người đàn ông không rõ lai lịch điện thoại thuê Tín chở thuốc lá từ khu vực biên giới về giao tại chân cầu Long Sơn ở xã Thông Bình.
Công an huyện Tân Hồng đã thu giữ 450 bao thuốc lá ngoại nhập lậu và đang tiếp tục làm rõ vụ việc.
Người đua xe máy có thể bị xử phạt từ 10 đến 15 triệu đồng.
Đua ô tô có thể bị xử phạt lên tới.

Đây là một trong nhiều nội dung đề xuất của Bộ Giao thông Vận tải vừa trình Chính phủ sửa đổi, bổ sung Nghị định 100 về quy định xử phạt hành chính vi phạm trong lĩnh vực đường bộ, đường sắt.
Cụ thể, dự thảo nghị định tăng mức xử phạt từ 3 đến 4 triệu đồng lên 4 đến 5 triệu đồng với người điều khiển xe máy có dung tích xi lanh trên 175 phân khối.
Không có giấy phép lái xe hoặc sử dụng giấy phép lái xe hết hạn.
Với người điều khiển ô tô.
Máy kéo và các loại xe tương tự ô tô không có giấy phép lái xe hoặc sử dụng giấy không do cơ quan có thẩm quyền cấp hoặc giấy hết hạn sử dụng từ 3 tháng trở lên cũng bị xử phạt với mức từ 10 đến 12 triệu đồng.
Quy định hiện hành chỉ bị xử phạt từ 4 đến 6 triệu đồng.
Bộ Giao thông Vận tải cũng đề xuất tăng mức phạt đối với người đua xe.
Cụ thể, người đua xe máy sẽ bị xử phạt từ 10 đến 15 triệu đồng thay vì mức từ 7 đến 8 triệu đồng như quy định hiện hành.
Trường hợp đua ô tô, mức xử phạt tăng từ 8 đến 10 triệu đồng lên 20 đến 25 triệu đồng.